Ngày cận Tết, mọi người, mọi nhà tất bật thu xếp công việc cuối năm, trang hoàng lại nhà cửa, hối hả sắm sửa Tết.
Thì cũng là lúc ngư dân ở các làng biển Phú Yên rộn rã chuẩn bị ngư lưới cụ, tiếp nhiên liệu, lương thực thực phẩm, đưa tàu cá vươn khơi đánh bắt cá ngừ đại dương trên các vùng biển xa của Tổ quốc.
Đối với họ thì xuân ở đâu cũng vậy, miễn là sau chuyến đánh bắt dài ngày, khi cập bến sau Tết, tàu nào cũng cá nặng lưới đầy, gặp giá cao, trúng lớn.
Cảng cá phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên những ngày cuối năm Bính Thân rộn ràng, náo nhiệt hơn bao giờ hết.
Trên các bãi cát bồi bên mép nước sau lũ và triều cường, hình ảnh những người phụ nữ trẻ thơ từng giờ từng phút hồi hộp ngóng đợi các chiến binh trở về từ biển cả làm xốn xang lòng người.
Ngoài cửa biển Đại Diễn, những con tàu đầu tiên chở nặng cá ngừ đang rẽ sóng trở về trong mùa biển mới cách đây hơn một tháng.
Trên khuôn viên cảng, hoạt động khiêng vác, thu mua, sơ chế thủy sản diễn ra hối hả, tấp.
Đáng mừng hơn là dịp cuối năm, giá cá ngừ ổn định và dao động ở mức từ 95.000 đồng đến 100.000 đồng trên 1 kg.
Cá được các doanh nghiệp đẩy mạnh thu mua, xuất khẩu sang các thị trường cao cấp.
Nên chuyến biển này, đa phần các tàu đều đạt số lượng từ 30 đến hơn 50 con cá ngừ đại dương, tương đương từ 1,5 đến 2 tấn.
Với mức giá này, mỗi chủ tàu câu cá ngừ đại dương lãi ít nhất từ 60 tới 100 triệu đồng.
Mỗi bạn cùng đi hay còn gọi là lao động cũng được chia từ 5 triệu đến 7 triệu đồng. Thì không khí gần Tết rất là xôn xao, cũng trong.